Từ những nguyên vật liệu thô mộc gần gũi với tự nhiên, đồng bào Vân Kiều Paco từ xa xưa đã chế tác ra nhiều vật dụng sinh hoạt hàng ngày rất độc đáo.
Mang đậm bản sắc văn hóa và hấp dẫn bất cứ ai mỗi khi nhìn thấy.
Trong một cơ duyên mới, giờ đây, lần đầu tiên những vật dụng làm bằng tay từ mây và tre của đồng bào đã được đưa ra thị trường thế giới và đang hứa hẹn những điều thú vị.
Tỉ mỉ khéo léo, đôi bàn tay đan lát của ông Âm Ngãi được thế hệ cha ông đã truyền nghề lại từ bao đời nay.
Đang tạo nên những sản phẩm độc đáo, đàn lát tinh xảo hoàn toàn bằng tay từ nguyên liệu mây tre, những thứ được phép lấy ra từ rừng.
Lần này ông Am Khởi đang bận rộn hơn vì những đơn hàng mới từ Thụy Điển.
Thụy Điển vô vậy Người Thụy Điển, họ nghe nói và đến đây. Họ dặn làm cái giỏ này thì làm. ấm cái mùi cái thư thư mình đi dân làm cái giỏ đây. Là ví dụ như một cái đèn là bắt buộc là mình phải theo những cái quy trình là luộc, phơi.
họ nghe nói và đến đây họ dặn làm cái giỏ này thì làm
Khoảng 5 đến 7 ngày, có nghĩa là một tuần thì mình mới tháo ra được.
Sau khi đã tháo ra xong thì mình cũng phải kiểm tra lại cái đèn nó đã đúng với cái tỷ lệ người ta đã yêu cầu chưa.
Các sản phẩm mây che đan của đồng bào Vân Kiều Pa Co ở Quảng Trị được quảng bá ở thị trường Thụy Điển.
Thông qua các hội chợ sự kiện thương mại và được người tiêu dùng đánh giá cao.
Hiện tại, một công ty thiết kế nội thất ở Thụy Điển có tên gọi là Form.
Đang có nhu cầu đặt hàng thêm một số sản phẩm khác ngoài túi xách như chụp đèn bằng mây và bàn ăn dã ngoại.
Không chỉ ở Thụy Điển, một khách hàng ở Nhật Bản cũng mong muốn đặt hàng những sản phẩm từ mây tre.
Ủy ban Y tế Hà Lan Việt Nam giúp cho bà con ở đây là tìm cái thị trường ngách ở Thụy Điển.
Ở nước ngoài thì người ta rất là chuộng các cái sản phẩm mây tre đan như thế này.
Và hiện nay nhu cầu của họ rất lớn.
Để mở rộng, một nhóm sản xuất mây che đan khác ở xã Hướng Phùng được thành lập trực tiếp đến truyền dạy kinh nghiệm cho các hộ dân khác.
Sau tập huấn này, hy vọng sẽ có thêm sản phẩm bán ra nước ngoài bởi dự kiến tháng 5 hoặc tháng 6 tới đây.
Khách hàng từ Thụy Điển và cả Nhật Bản sẽ đến trực tiếp làm việc với đồng bào.